Một tín hiệu vui cho người dân thành phố Đà Nẵng.
Qua 18 ngày thực hiện theo nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó.
Những vùng xanh trên bản đồ dịch tễ của Đà Nẵng từng bước được mở rộng.
Theo số liệu thống kê ngày 2 tháng 9 thì thành phố hiện có 10 xã phường.
Đang được thiết lập vùng xanh và 250 vùng đỏ.
Đây thực sự là một nỗ lực rất lớn của các địa phương, cơ sở.
Tuy nhiên thì làm thế nào để giữ vững được vùng xanh và khóa chặt dần?
Và dần chuyển hóa các vùng đỏ là vấn đề đặt ra vào lúc này.
Phường Thạch Thang, quận Hải Châu tính đến ngày 2 tháng 9.
Số lượng vùng xanh trên địa bàn chiếm khoảng 25.
Số còn lại là vùng vàng và vùng đỏ.
Con số này là cả quá trình nỗ lực bởi đây từng là khu vực.
Nằm trong diện nguy cơ cao về số ca mắc.
Để giữ vững vùng xanh, hóa xanh dần vùng đỏ.
Trong từng khu dân cư, công tác giám sát, ngăn chặn dịch xâm nhập.
Luôn được nâng cao.
Nếu một bộ phận người dân chủ quan, chỉ cần ghi nhận một ca mắc.
Sẽ trở thành vùng vàng, thậm chí là vùng đỏ.
Giữ vững được cái vùng xanh thì chúng tôi đã tổ chức tuyên truyền.
Cho đến từng hộ dân về cái 5K.
Rồi là có bản cam kết để thực hiện.
Ai ở đâu ở đó, không ra khỏi nhà.
Để làm sao tốt nhất phòng được dịch.
Và để giữ vững cái vùng xanh này cho đến khi hết dịch.
Bản thân cảnh sát khu vực sẽ phối hợp với ban điều hành.
Là thường xuyên kiểm tra và nhắc nhở các hộ dân.
Để cho mọi.
Mỗi hộ dân là đều nâng cao ý thức để phòng chống dịch.
Nếu yêu cầu phòng chống dịch trong thời gian dài.
Thì mỗi hộ dân là đều phải chấp hành là ai ở đâu ở đó.
Sau 18 ngày phong tỏa.
Đà Nẵng đã đạt được hai mục tiêu cơ bản quan trọng.
Đó là cắt được chuỗi lây nhiễm.
Và bóc tách được F ra khỏi cộng đồng.
Số ca mắc ghi nhận cũng giảm đáng kể.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Cũng lên kế hoạch phân vùng quản lý.
Riêng tại khu vực kiệt hẻm.
Có chùm ca bệnh hộ gia đình.
Cần chủ động thực hiện ngay các biện pháp giãn dân.
Và test nhanh để tránh lây nhiễm chéo.
Trong khu dân cư.
Đặc biệt, công tác siết chặt bên ngoài.
Và trong khu phong tỏa.
Cũng được siết chặt hơn.
Tuyệt đối không để lọt nguồn lây.
Từ vùng đỏ sang vùng xanh.
Chúng tôi là cũng là huy động lực lượng.
Cảnh sát khu vực.
Cũng như là anh em cán bộ chiến sĩ công an phường.
Bảo vệ dân phố thường xuyên tuần tra.
Kiểm soát tất cả các chỗ vùng đỏ này.
Và nỗ lực để cho cái vùng đỏ.
Sẽ hóa thành vùng xanh.
Không để cho lây nhiễm chéo.
Nó xảy ra trong thời gian tới.
Lộ trình thứ hai thì chúng tôi sẽ.
Tiến hành tuần tra.
Tại các kiệt hẻm.
Ở các khu dân cư.
Song song với đó là chúng tôi sẽ.
Phát thanh loa tuyên truyền.
Và yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Để đảm bảo công tác phòng chống.
Dịch Covid-19 thành phố đảm bảo.
Trên cơ sở kết quả 20 ngày giãn cách.
Ngày 5 tháng 9 tới đây.
Dựa trên bản đồ dịch tễ phân loại theo từng vùng.
Đà Nẵng sẽ mở lại một số hoạt động thiết yếu.
Tuy nhiên, toàn dân phải thực hiện nghiêm ngặt.
Theo phương châm mọi nhà cửa đóng.
Then cài và mỗi người dân.
Phải tự ý thức được việc bảo vệ mình.
Trước dịch bệnh.